Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố vừa tổ chức chương trình hội thảo nhằm đánh giá thực trạng tổ chức hoạt động chính quyền các cấp.
Và đề xuất mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng.
Hội thảo là dịp để nhà quản lý chỉ ra tồn tại hạn chế của mô hình tổ chức và hoạt động của chính quyền địa phương.
Đồng thời đề xuất mô hình mới đáp ứng nhu cầu nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Về định hướng thí điểm mô hình tổ chức chính quyền đô thị tại Đà Nẵng.
Các đại biểu tại hội thảo đã thống nhất phương án xây dựng một cấp chính quyền thành phố.
Hai cấp hành chính quận huyện và phường xã, không tổ chức hội đồng nhân dân ở cấp quận huyện và phường xã.
Đây là một trong 8 chuyên đề được nghiên cứu xây dựng theo mô hình đổi mới tổ chức và phương thức hoạt động của chính quyền đô thị thành phố Đà Nẵng.
Mục tiêu của đề án chính quyền đô thị nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước trong chính quyền các cấp của thành phố.
Phù hợp với đặc điểm quy mô và tính chất đặc thù của đô thị loại 1 thành phố Đà Nẵng trực thuộc Trung ương.
Trọng tâm là nâng cao tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm của chính quyền đô thị, huy động cao nhất mọi nguồn lực cho sự phát triển bền vững, văn minh, hiện đại.